Hàng chục tỷ đồng bị thiệt hại trong vụ cháy chợ nghiêm trọng xảy ra tại chợ Thanh Lương, tỉnh Bình Phước. Được mở cửa trở lại.
Được mở cửa lại sau 21 giờ 30 phút tối, các hàng quán tại khu vực phố cổ Hà Nội vui mừng chuẩn bị đón khách.
Cảnh báo hóa đơn điện tử giả. Để tìm hiểu rõ hơn về nội dung này, xin mời quý vị đón xem mục cảnh giác hôm nay.
Kính chào quý vị khán giả, quý vị đang theo dõi bản tin Kinh tế và Tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay, thứ sáu ngày 18 tháng 3.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đang tiến hành xác minh, xử lý.
Đối với bốn người có hành vi vận chuyển cát trái phép trên tuyến sông Đồng Nai, đoạn thuộc phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai và lực lượng Cảnh sát cơ động E29 Bộ Công an đã phát hiện.
Và bắt giữ bốn phương tiện đang vận chuyển hơn 67 mét khối cát không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại km 44 sông Đồng Nai, đoạn qua phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa.
Tại thời điểm kiểm tra, cả bốn người điều khiển phương tiện trên chưa xuất trình được các giấy tờ chứng minh nguồn gốc số cát đang vận chuyển.
Hôm nay ngày 18 tháng 3, Công an thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước đang phối hợp với các cơ quan chức năng liên quan.
Tổ chức khám nghiệm hiện trường điều tra làm rõ vụ cháy chợ nghiêm trọng xảy ra tại chợ Thanh Lương vào khuya ngày 17 tháng 3.
Trước đó vào khoảng 23 h 30 phút ngày 17 tháng 3, người dân sống quanh chợ Thanh Lương, xã Thanh Lương, thị xã Bình Long.
Phát hiện ngọn lửa bất ngờ bùng cháy trong kiosk nằm giữa chợ Thanh Lương.
Nhận được tin báo, đội phòng cháy chữa cháy huyện Lộc Ninh.
Công an tỉnh Bình Phước đã điều động 5 xe chữa cháy cùng hơn 30 chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Sau hơn 4 giờ đồng hồ, đến khoảng 4 giờ sáng ngày 18 tháng 3, các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã khống chế được ngọn lửa.
Tuy nhiên, vụ cháy đã làm thiêu rụi 64 kiosk của 35 hộ tiểu thương chợ Thanh Lương, gây thiệt hại hàng chục tỷ đồng.
Nguyên nhân vụ cháy đang tiếp tục được cơ quan chức năng điều tra và làm rõ.
Rõ.
Hưởng ứng tuần lễ hội chợ trực tuyến Đà Nẵng Fantastic City Online Travel Mart 2024.
Vietjet dành tặng ưu đãi đặc biệt trên tất cả các đường bay nội địa đến và đi từ Đà Nẵng.
Theo đó, Vietjet mở bán trăm ngàn vé khuyến mãi trên tất cả các đường bay nội địa đến và đi từ Đà Nẵng.
Với ưu đãi giảm 50% giá vé khi nhập mã Đà Nẵng 50.
Thời gian bay từ ngày năm tháng 9 đến ngày 22 tháng 12 năm 2020.
Vé khuyến mãi được mở bán từ ngày 17 đến ngày 25 tháng 3 năm 2022.
Không giới hạn thời gian trên website chính thức của Vietjet.
Hoặc ứng dụng điện thoại Vietjet Air hoặc Facebook.
Khách hàng sẽ được miễn phí phí thanh toán khi đặt vé và thanh toán qua ứng dụng Vietjet Sky Club.
Sau hơn 2 năm gián đoạn do ảnh hưởng của tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Ngày 27 tháng 3 tới đây, Đà Nẵng sẽ đón những đoàn khách quốc tế đầu tiên.
Thành phố đã có sự chuẩn bị kỹ lưỡng.
Đảm bảo việc tổ chức trở lại hoạt động đón khách quốc tế an toàn và hiệu quả.
Ngày 27 tháng 3, Đà Nẵng sẽ chào đón hai đoàn khách quốc tế khởi hành từ Singapore và Thái Lan.
Đây là sự kiện có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Đánh dấu mốc cho chặng đường phục hồi của du lịch thành phố.
Cùng với lễ chào đón tại sân bay, nhiều hoạt động chào mừng cũng sẽ được tổ chức.
Chúng tôi sắp tới chúng tôi cũng tổ chức rất là hoành tráng cái lễ chào đón đường bay quốc tế mở lại vào ngày 27 tháng 3.
Cùng lúc đó thì chúng tôi cũng kết hợp nhiều cái hoạt động.
Trong cái sự kiện đó bao gồm ngày hội khinh khí cầu.
Và đặc biệt là trong ngày 27 tháng 3 thì chúng tôi sẽ chào đón chuyến bay Singapore và chuyến bay từ Thái Lan.
Cùng với những cái đoàn khách fam trip đến khảo sát du lịch Đà Nẵng sau một thời gian dài ngủ đông.
Ngay sau khi Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch chính thức ban hành phương án về mở cửa lại hoạt động du lịch trong điều kiện bình thường mới.
từ ngày mười năm tháng ba năm hai nghìn hai mươi
2022, Đà Nẵng cũng đã ngay lập tức triển khai đến các doanh nghiệp du lịch những quy định về công tác phối hợp trong đón khách quốc tế.
Đảm bảo an toàn, linh hoạt, hiệu quả, nhất là việc xử lý khi có trường hợp du khách nhiễm covid mười chín.
Chúng tôi cũng đã triển khai đến toàn bộ cơ sở lưu trú trên địa bàn.
Sẽ tiếp nhận và điều trị người nhiễm Covid-19 là khách đang lưu trú thể nhẹ tại cơ sở lưu trú.
Để chúng tôi chủ động trong công tác phòng chống dịch.
Cũng như là chúng tôi sẽ làm cho khách cảm thấy thoải mái, yên tâm.
Còn khi trường hợp khách chuyển nặng.
Thì cơ sở y tế địa phương sẽ cùng với các cơ sở lưu trú.
Sẽ phối hợp và tư vấn và khám cho khách để chuyển khách đến cơ sở y tế.
Các cơ sở lưu trú cũng như các khu điểm du lịch trên địa bàn thành phố.
Đã sẵn sàng công tác chuẩn bị về nhân lực, cơ sở vật chất.
Cũng như nâng cấp làm mới các hạng mục.
Để chào đón khách quốc tế quay trở lại.
Cũng như để tạo sự bứt phá trong giai đoạn phục hồi.
Thật sự ra là mình rất là có niềm tin.
Niềm tin là du lịch của Đà Nẵng sẽ khởi sắc nhiều hơn.
Đến nay, đã có 9 hãng hàng không mở lại 10 đường bay quốc tế trực tiếp tới Đà Nẵng.
Cùng với chủ trương mở cửa đón khách quốc tế từ ngày 15 tháng 3 năm 2000.
Sẽ tạo điều kiện hết sức thuận lợi để kết nối Đà Nẵng với thế giới.
Góp phần khôi phục du lịch và kinh tế.
Xã hội sau 2 năm bị tác động bởi tình hình dịch bệnh.
Thưa quý vị, bắt đầu từ tối nay.
Phố đi bộ quanh khu vực Hoàn Kiếm và phố cổ tại Hà Nội.
Sẵn sàng đón khách trở lại sau 21 giờ.
Cũng bởi vậy các tiểu thương, hộ kinh doanh ăn uống dịch vụ tại đây.
Đã gấp rút thực hiện các công tác chuẩn bị phòng chống dịch.
Khi mà lượng khách có thể sẽ tăng lên.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên bản tin Kinh tế và Tiêu dùng.
Một quán ăn thuộc phường Hàng Bài, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Hiện nay có 5 nhân viên phục vụ.
Trong đó có hai nhân viên mới được tăng cường.
Để đảm bảo đón tiếp lượng khách lớn thuận lợi.
Không gian quán cũng được sắp xếp lại.
Bàn ghế, đồ đạc được lau chùi, sát khuẩn một lượt.
Khi mà nhận được thông báo là sẽ được mở cửa sau 21 giờ.
Thì là bên tôi có nhập thêm hàng hóa để bán.
Bên tôi đã có chuẩn bị là sẵn là nước khử khuẩn.
Ở ngay đặt ngay tại ngoài cửa.
Cho khách quét mã QR trước khi vào nhà hàng.
Và sẽ hạn chế nhận những cái số bàn.
Cái số lượng khách mà đặt bàn mà đi theo người đông.
Dù được dự đoán lượng khách đến phố cổ Hà Nội.
Trong những ngày tới khá đông.
Đặc biệt là khách quốc tế.
Nhưng các hộ kinh doanh nhập hàng vẫn cầm chừng.
Vì lo sợ sau dịch khách sẽ thắt chặt chi tiêu.
Bên cạnh đó, lực lượng công an.
Cùng chính quyền Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm.
Cũng thường xuyên kiểm tra, nhắc nhở các hàng quán.
Tuyệt đối tuân thủ công tác đảm bảo phòng dịch.
Tránh gây mất trật tự, ảnh hưởng an toàn xã hội.
Đồng thời xây dựng các kịch bản cho việc.
Trở lại phố đi bộ, chợ đêm và đón khách quốc tế.
Bên tôi thì có dán tất cả mã QR code.
Ở tất cả các bàn.
Còn những cái bàn nào mà không dán hoặc là bị bong tróc.
Bên em có mã ở đây.
Các bạn nhân viên sau khi order xong.
Sẽ mang cái này ra để cho khách quét.
Lực lượng công an thường xuyên sang bên bọn em.
Để nhắc nhở về vấn đề phòng dịch.
Với cả an ninh trật tự.
Quận sẽ tập trung.
Thứ nhất là tổ chức.
Các cái chốt.
Để bố trí các cái thiết bị.
Để đảm bảo việc kiểm soát.
Với người ra vào tuyến phố.
Để thực hiện nghiêm túc quy định 5K.
Sát khuẩn tay.
Và thực hiện quét mã QR.
Chúng tôi cũng đã bố trí các điểm cách ly y tế.
Theo kế hoạch.
Phố đi bộ và chợ đêm sẽ mở cửa.
từ mười chín đến hai mươi bốn h
24 giờ thứ sáu, thứ bảy và chủ nhật hàng tuần.
Việc mở cửa trở lại.
Chính là tín hiệu khởi sắc trong quá trình phát triển du lịch.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội nói chung.
Và phố cổ Hà Nội nói riêng.
Tiếp theo xin mời quý vị và các bạn.
Cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật.
Có trong 24 giờ qua.
Giá thịt lợn hơi hôm nay ghi nhận.
Ở cả ba miền có biến động tăng giảm.
Từ 1.000 đồng một kg đến 3.000 đồng một kg.
Trong khi giá thịt lợn hơi.
Tại Thái Nguyên giảm 1.000 đồng một kg.
Xuống còn 51 đồng một kg.
Thì tại các địa phương khác.
Ghi nhận giá thịt lợn hơi.
Tăng từ 2.000 đồng một kg đến 3.000 đồng một kg.
Cụ thể, tại Hưng Yên và Bắc Giang.
Giá thu mua là 57.000 đồng một kg.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Đang áp dụng nhiều chương trình giảm giá vé tàu hỏa.
Cho đoàn khách du lịch.
Từ 10 đến 100 người.
Thời gian áp dụng từ ngày 15 tháng 3 đến ngày 27 tháng 4.
Từ ngày 4 tháng 5 đến ngày 31 tháng 5.
Từ ngày 22 tháng 8 đến ngày 31 tháng 8.
và từ ngày năm tháng chín đến ngày hai mươi tám tháng mười hai

Theo thông báo, sân bay Tân Sơn Nhất.
Đang tạm dừng khai thác một đường hạ cất cánh.
Dự kiến đến ngày 30 tháng 4.
Việc này có thể ảnh hưởng đến giờ khởi hành.
Giờ đáp của các chuyến bay.
Đặc biệt trong khung giờ cao điểm.
Có nhiều chuyến bay cất hạ cánh.
Chính vì thế, hành khách hãy thường xuyên theo dõi điện thoại.
Hoặc email để cập nhật lịch bay.
Thưa quý vị, hiện nay hóa đơn điện tử giả đã bắt đầu xuất hiện trên các trang mạng.
Là thực trạng đang diễn ra khi đưa vào sử dụng chưa được bao lâu.
Lợi dụng sự mới mẻ của loại hóa đơn này.
Cộng với sự thiếu hiểu biết của người mua.
Hoặc chuyển đổi hóa đơn điện tử.
Nên các đối tượng mua bán hóa đơn đã chào mời doanh nghiệp.
Và hộ kinh doanh đang có nhu cầu chuyển đổi.
Cơ quan thuế đã phát đi cảnh báo đến các cá nhân và doanh nghiệp.
Nên thận trọng trong vấn đề này.
Một file PDF như thế này.
Được người bán gửi đến email cho người mua.
Nhiều người cho rằng đó là hóa đơn điện tử.
Tuy nhiên thực tế không phải như vậy.
File PDF phải đi kèm theo file chứa dữ liệu về hóa đơn.
Thể hiện đầy đủ thông tin đơn vị bán hàng, tên công ty, mã số thuế, doanh thu.
Thì mới được coi là hóa đơn điện tử.
Trường hợp không có hàng hóa mà khởi tạo hóa đơn.
Hoặc khởi tạo hóa đơn không đúng.
Hoặc là lấy hàng hóa của người khác.
Hoặc thậm chí.
khởi tạo hóa đơn không đúng

Thì tất cả hóa đơn điện tử cũng như các hóa đơn khác.
Thì đều gọi là hóa đơn giả.
Theo cơ quan thuế, một số nội dung giả.
Các đơn vị cung cấp dịch vụ hóa đơn điện tử điển hình.
Như gửi email thông báo hết hạn dịch vụ.
Gửi thư xác nhận hoạt động email của đơn vị.
Gửi thông báo chữ ký số thuộc phiên bản cũ cần nâng cấp.
Gửi email cho khách hàng hợp đồng gia hạn.
Do vậy, vấn đề đặt ra là nếu một số doanh nghiệp giao dịch.
Với hàng trăm đối tác.
Và mỗi đối tác lại sử dụng giải pháp của một nhà cung cấp khác nhau.
Thì cần phải có một phần mềm quy chuẩn chung.
Hiện nay đã có nhà cung cấp phần mềm miễn phí.
Hỗ trợ doanh nghiệp vào tra cứu.
Kiểm tra xem hóa đơn điện tử có hợp pháp hay không.
Tránh rủi ro cho doanh nghiệp.
Khi mà người bán phát hành cái hóa đơn điện tử.
Thì cơ quan thuế hoàn toàn có thể thu ngay lại được cái dữ liệu.
Để phát hiện nhanh các trường hợp.
Mà họ phát hành hóa đơn gọi là có dấu hiệu bất hợp pháp.
Từ đó thì có thể xác minh điều tra.
Và ngăn chặn xử lý kịp thời.
Sử dụng hóa đơn điện tử trái phép.
Dù là vô tình hay cố ý.
Đều chịu mức phạt từ 20 đến 50 triệu đồng.
Vì vậy khuyến cáo doanh nghiệp.
Nên lựa chọn nhà cung cấp dịch vụ uy tín.
Hoặc phải thực hiện tra cứu tính hợp pháp của hóa đơn.
Các doanh nghiệp mà lựa chọn những cái đơn vị cung cấp.
Nó không có chính thống trên thị trường.
Để đăng ký một cái hóa đơn điện tử.
Cũng như là một cái sản phẩm chữ ký số.
Thì cái việc bị giả mạo cũng như là bị lừa đảo.
Đánh cắp thông tin nó sẽ rất là dễ dàng xảy ra.
Một cái tờ hóa đơn giả mạo như vậy.
Đến cái kỳ mà quyết toán thuế tiếp theo.
Sẽ bị gạt bỏ ra khỏi cái chi phí.
Thì nó sẽ là một cái thiệt hại rất là lớn.
Đối với doanh nghiệp của mình.
Sẽ dẫn đến những cái khoản phạt mà chúng ta không lường trước được.
Khi mà cái bán hàng online nó phát triển.
Bây giờ cái này là nhiệm vụ của cơ quan quản lý.
Công an, quản lý thị trường.
Bộ Công nghệ Thông tin phải vào cuộc thôi.
Tìm ra vấn đề.
Tìm ra ổ làm lớn.
Trị, xử lý nghiêm.
Nâng cao mức chế tài xử phạt các thứ lên.
Nó sợ đi để cho những người làm ăn chân chính tử tế.
Ta đỡ phải.
Cái đó phải làm.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo.
Để có thể kiểm tra hóa đơn có bị làm giả hay không.
Quý doanh nghiệp có thể làm theo các bước sau.
Truy cập vào website của Tổng cục Thuế www.tracứhoádơn.
Các trường hợp thông tin có dấu sao là các thông tin bắt buộc phải điền.
Số hóa đơn ở đây là tổng số hóa đơn phát hành.
Chứ không phải số hóa đơn hiện tại.
Kiểm tra chữ ký số trên hóa đơn điện tử.
Những thông tin vừa rồi.
Cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.